các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhẫn và Ngô Ngọc Ngà cùng chú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam. Trước đó vào tối ngày 16 tháng 1 năm 2023, đối tượng Nguyễn Nguyên Thành rủ Vương, Nhẫn, Ngà và 10 đối tượng khác mang theo hung khí đến khu vực cầu Bằng Tăng, phường Mỹ Hòa chặn nhóm của Mi Đen để giải quyết mâu thuẫn.
Lúc này thì phát hiện nhiều thanh niên đi bão sau trận chung kết AFF Cup ngang qua khu vực cầu Bằng Tăng. Chào nghe.
Mặc dù không xác định được có bi đen hay không, nhóm của Thành vẫn xông ra rượt đuổi đánh chém.
Thành đã vung dao tự chế chém vào cổ một thanh niên đang lưu thông trên đường, làm một nạn nhân tử vong.
Công an tỉnh An Giang đã khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam Nguyễn Nguyên Thành về hành vi giết người.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự đối với bị cáo Vương Văn Nam, trú tại tỉnh Đồng Nai về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào ngày 23 tháng 1 năm 2022, sau khi uống rượu, Nam đi ngang nhà một người phụ nữ ở thị trấn Vĩnh An, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai và xin tiền người phụ nữ trên nhưng không được.
Bực tức, Nam đã dùng dao đâm nhiều nhát vào.
Người nạn nhân, sau đó đối tượng tiếp tục chạy về nhà lấy dao để chém nhưng được mọi người can ngăn. Hậu quả nạn nhân bị thương tích 12.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Vương Văn Nam 11 năm tù về tội giết người.
Công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 2 tháng đối với Đỗ Minh Tân và Phạm Văn Hiếu cùng trú tại huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, một người dân ở xã Tân Long đến.
Cơ quan công an trình báo về việc mới bị mất xe mô tô. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an xác định Tân và Hiếu là thủ phạm nên mời làm việc.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận đã lấy trộm chiếc xe trên và bán được 2 triệu đồng để mua ma túy sử dụng.
Mở rộng điều tra, hai đối tượng khai nhận đã thực hiện 8 vụ trộm xe mô tô khác trên địa bàn các huyện của tỉnh Vĩnh Long và tỉnh Trà Vinh.
Công an huyện Mang Thít đã thu hồi được 9 xe mô tô và tiếp tục điều tra làm rõ.
Lợi dụng việc thuê máy.
Dùng trong xây dựng để chiếm đoạt bán cho nhiều người.
Đối tượng Lê Văn Công trú tại huyện Vĩnh Bảo của thành phố Hải Phòng vừa bị công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 3 năm 2023, Công thuê máy móc của anh Hồ Nhân, trú tại quận Cẩm Lệ với giá 300.000 đồng một ngày.
Tuy nhiên, đối tượng đã mang máy về giao bán trên mạng.
Bằng thủ đoạn gian dối, Công đã chiếm đoạt số tiền hơn 30 triệu đồng của một bị hại trú tại quận Cẩm Lệ.
Đến thời điểm bị phát hiện thì đối tượng đã lừa đảo được 3 vụ, lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Từ tối ngày 14 tháng 4 đến rạng sáng ngày 15 tháng 4, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức kiểm tra phát hiện nhiều trường hợp người điều khiển phương tiện có sử dụng rượu bia và ma túy.
Tổ công tác phát hiện xử lý 41 trường hợp người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn.
Tiếp đó qua kiểm tra một xe ô tô, tổ công tác còn phát hiện lái xe và 3 trên 4 người khác trên xe dương tính với ma túy.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với lái xe 28 tuổi, trú tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và bàn giao những người còn lại cho công an phường Phước Hiệp, thành phố Bà Rịa xử lý theo thẩm quyền.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh.
Của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả.